Mới đây, Công an thành phố Cần Thơ đã tống đạt quyết định xử phạt Nguyễn Kim Nguyên, 25 tuổi về hành vi sử dụng mạng xã hội.
Cung cấp nội dung sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ phát hiện Nguyên dùng tài khoản Facebook mang tên Nguyễn Thường Ngã.
Tham gia bình luận bằng lời lẽ vu khống xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Trên nhiều tài khoản Facebook cá nhân khác.
Những bình luận của Nguyên hoàn toàn sai sự thật đã gây hoang mang trong nhân dân.
Ảnh hưởng kết quả phòng chống dịch của thành phố.
Qua vụ việc trên, công an thành phố khuyến cáo người dân cần tỉnh táo sáng suốt khi tham gia mạng xã hội.
Tuyệt đối không bình luận về những thông tin không rõ nguồn gốc, thông tin sai sự thật.